Trong những năm gần đây, nghề khai thác hải sản xa bờ tại khu vực miền Trung gặp không ít khó khăn.
Do tình trạng khan hiếm lao động diễn ra thường xuyên.
Nhiều tàu phải chấp nhận sử dụng lao động thiếu kinh nghiệm, thậm chí là ứng tiền trước.
Nhưng vẫn không có đủ nhân lực để ra khơi.
Không có đủ lao động để hành nghề lưới cản.
Từ sau kỳ nghỉ Tết đến nay, chủ phương tiện này phải thay đổi nghề để duy trì hoạt động đánh bắt.
Do việc tìm lao động gặp nhiều khó khăn, chủ phương tiện này đã tính đến chuyện thanh lý.
Chuyển nghề nghiệp thì nó đang còn khó khăn nên trong thời gian đó là phải cũng không làm nghề này.
Làm nghề kia để kiếm sống chứ không thể nào mà để tàu mà cầm bờ được.
Cầm bựa là cũng như là hư hỏng. Đó, còn nếu mà cuối cùng không được thì phải thanh lý thôi.
Vấn đề lao động luôn là điều lo ngại nhất, đặc biệt là vào thời điểm hiện nay.
với các chủ tàu nếu không có đủ nhân lực để ra khơi
Nếu muốn có đủ nhân lực cho mỗi chuyến vươn khơi, cần phải ứng trước tiền cho lao động.
Tuy nhiên, nếu chuyến biển thua lỗ hay lao động phật ý là họ sẵn sàng bỏ việc để sang làm cho tàu khác.
Không có bận rồi kêu đi thuê, thuê có tàu là 500 một ngày, còn có tàu là cũng 600 một ngày.
Mà đi trên biển mà làm không có là bạn cũng vẫn dậy, họ dậy họ đi với tàu khác.
Vì mình làm ăn không đủ điều kiện cho họ, họ phải đi.
Còn bữa nay là bạn là mình phải bắt buộc mua để đi một chuyến biển.
Nhiều chủ phương tiện còn gặp khó khăn do bị lao động lừa gạt khi đã nhận tiền ứng rồi bỏ trốn.
Việc này khiến nhiều chủ phương tiện lỗ nặng, không thể ra khơi hoặc có ra khơi cũng không thể khai thác hết công suất.
Rồi bữa nay nó có xảy ra cái tình trạng là bạn bè nó lừa tiền chú.
Nó tới nó hỏi là đi ứng tiền trước rồi nó.
Đưa tiền sao là nó kêu lên bờ nó mua tổn, mua thuốc, mua nước, mua non xuống để ghe mở biển chạy rồi đi luôn.
Trong khi các đội tàu ngày càng phát triển thì lao động lại khan hiếm.
Nghịch lý này vẫn đang diễn ra và đã gây không ít khó khăn cho hoạt động khai thác hải sản tại nhiều địa phương.
Và có lẽ sẽ trở nên trầm trọng hơn nếu các nhà quản lý không có hướng giải quyết.